Tại tỉnh Quảng Nam trong nhiều năm qua, bữa ăn ca theo kiểu buffet dành cho người lao động đã được nhiều doanh nghiệp thực hiện.
Món ăn không chỉ đa dạng, phong phú mà không khí bữa ăn ca theo kiểu buffet còn tạo cảm giác thoải mái, thân mật, làm cho người lao động thích thú.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Quang Hiếu, khu công nghiệp Điện Nam, Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Là một trong những đơn vị đi đầu trong việc thay đổi bữa ăn ca theo kiểu buffet.
Từ năm 2013, khi công ty được thành lập và đi vào hoạt động, thì bữa ăn ca theo kiểu buffet cũng được tổ chức.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có 4 công ty đang tổ chức bữa ăn ca cho người lao động theo kiểu buffet.
Đặc biệt ở những công ty.

Theo kiểu buffet phục vụ từ ban giám đốc công ty đến những người công nhân sản xuất.
Tất cả mọi người cùng ăn chung một thực đơn dành cho ngày hôm đó và không có sự phân biệt.
Mọi người đều cùng nhau ý thức rằng lấy thức ăn theo nhu cầu nhưng không được để thừa thức ăn trên khay nhằm chống lãng phí.
Hiện nay thì trên địa bàn tỉnh thì cũng có ba bốn doanh nghiệp cũng có tổ chức các bữa ăn buffet cho công nhân lao động.
Thì đây là một hình thức rất là mới và đáp ứng được cái nhu cầu của người lao động để mà họ.